Thưa quý vị, với chủ đề đoàn kết chuyên nghiệp, văn hóa sáng tạo.
Hội báo toàn quốc 2023 có tầm vóc và quy mô lớn nhất từ trước tới nay.
Với nhiều hoạt động phong phú.
Đây chính là dịp để quảng bá, giới thiệu đến công chúng những ấn phẩm báo chí chất lượng.
Khẳng định những đóng góp thiết thực, ý nghĩa của báo chí nước nhà.
Tại hội báo toàn quốc năm nay thì các ấn phẩm, chương trình báo chí của lực lượng công an nhân dân.
Nhận được nhiều lời khen ngợi từ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và được đông đảo công chúng quan tâm đón nhận.
Hội báo năm 2023 được coi là một trong những hội báo có quy mô lớn nhất từ trước tới nay.
Với 87 gian hàng và sự tham gia của tất cả các tổ chức hội, các cơ quan báo chí trong cả nước.
Điểm nhấn của hội báo năm nay là chuỗi sự kiện, hội thảo về nghiệp vụ báo chí.
Trong đó đề cập đến các xu hướng, vấn đề mà báo chí thế giới cũng như Việt Nam quan tâm.
Đặt ra như chuyển đổi số, áp dụng trí tuệ nhân tạo.
Bên cạnh coi trọng yếu tố đoàn.
Kết chuyên nghiệp, hội báo năm nay nhấn mạnh tới yếu tố văn hóa và sáng tạo.
thành phố báo chí cũng được chú trọng được đưa ra trưng bày lần này
Nội dung văn hóa, cái hàm lượng văn hóa trong các sản phẩm báo chí cũng được chú trọng, được đưa ra trưng bày lần này. Tại hội báo năm nay, Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an đã trưng bày và giới thiệu đến công chúng.
Các ấn phẩm, chuyên đề, chương trình phát thanh, truyền hình hấp dẫn.
Bao gồm cả những ấn phẩm chương trình đặc biệt Xuân Quý Mão 2023.
Tại gian trưng bày, các ấn phẩm báo chí của lực lượng công an nhân dân đã được đông đảo độc giả quan tâm đón nhận.
Cũng là lần đầu tiên tôi tham dự cái hội trại của bên báo Lực lượng Công an Nhân dân.
Tôi cảm thấy rất là bất ngờ và bất ngờ bởi cái mô hình tổ chức, mô hình sắp xếp.
Cũng như là cái việc xây dựng một cái hội trại như thế này thì rất là chuyên nghiệp.
Và cho thấy được cái mức độ đầu tư và sáng tạo rất là lớn của những cái người đồng nghiệp.
Ấn tượng đầu tiên khi đến với quầy của báo chí công an thì tôi thấy là những ấn phẩm được làm rất là chỉn chu.
Đặc biệt là phần bìa làm rất là bắt mắt đến cả những bạn trẻ, giới trẻ.
Chúng tôi cũng rất là ấn tượng.
Với những ấn phẩm đấy và phải vào đây để đọc một chút.
Thăm gian trưng bày của báo chí lực lượng công an nhân dân trong ngày khai mạc.
Các đại biểu đã tìm hiểu kỹ các ấn phẩm báo chí được trưng bày.
Đồng thời đánh giá cao vai trò quan trọng của báo chí công an nhân dân.
Trong việc phản ánh thông tin phong phú, đa dạng, kịp thời về đường lối.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về những chiến công.
Hoạt động của lực lượng công an nhân dân cũng như các vấn đề thời sự trong và ngoài nước.
Báo chí Công an Nhân dân luôn luôn thể hiện được cái tính chiến đấu.
Cái tính chiến đấu là một cái bản sắc rất là nổi bật của các cơ quan báo chí của ngành công an.
Trong rất nhiều ấn phẩm thì tôi thấy nổi bật nhất là các cái tác phẩm báo chí.
Đó là kể cả báo in, phát thanh và truyền hình và báo điện tử.
Thì cái nội dung về chống diễn biến hòa bình, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Là một cái nội dung nổi bật của báo Công an Nhân dân.
tham gia hội báo toàn quốc hai nghìn hai mươi ba

Công an Nhân dân đã có phần nâng cao vị thế của các cấp hội nhà báo trong đời sống xã hội.
Đây cũng là dịp để lực lượng báo chí Công an Nhân dân nói riêng.
Cùng các cơ quan báo chí nói chung cùng giao lưu, tương tác, gắn kết hơn nữa với công chúng báo chí.
Cùng thắp lên tinh thần báo chí nhân văn, công hiến, phụng sự Tổ quốc.